Ghi nhận trong ngày đầu tiên lấy ý kiến, nhiều người dân cho rằng mặc dù là ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm tại đây cần được Hà Nội nghiên cứu và triển khai thận trọng, đảm bảo việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt là Hồ Gươm. Dân cũng.

ghi nhận trong ngày đầu tiên lấy ý kiến nhiều người dân cho rằng mặc dù là ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm tại đây cần được hồ gươm đảm bảo việc không phá vỡ không gian của di tích quốc gia đặc biệt là hồ gươm
ghi nhận trong ngày đầu tiên lấy ý kiến nhiều người dân cho rằng mặc dù là ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm nhưng thực hiện ga ngầm